Sau đây là công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc tập trung khắc phục hậu quả bão số 12.
Và ứng phó khẩn cấp mưa lũ tại miền Trung và Tây Nguyên.
Thủ tướng Chính phủ điện, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cùng các bộ ngành liên quan.
Để chủ động ứng phó mưa lũ, hạn chế thiệt hại và khắc phục nhanh hậu quả cơn bão số 12.
Sớm ổn định đời sống nhân dân, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Các địa phương khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên, nhất là các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định và thành phố Đà Nẵng.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, chỉ đạo triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp ứng phó với mưa lũ.
Theo phương châm 4 tại chỗ cụ thể.
Ra soát chủ động huy động lực lượng tổ chức di rời khẩn cấp các hộ dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Có nguy cơ bị sạt lở, ngập sâu, chia cắt, bảo vệ tính mạng, hạn chế thiệt hại về tài sản cho người dân.
Triển khai các biện pháp gia cố bảo vệ đê điều hồ đập, có phương án chủ động sơ tán dân cư ở hạ lưu để bảo đảm an toàn.
Tổ chức giám sát việc vận hành các hồ chứa nước trên địa bàn theo quy trình vận hành.
Tiếp tục ra soát, cập nhật, triển khai các phương án phòng chống ngập úng các đô thị.
Đặc biệt là tại các khu vực diễn ra tuần lễ cấp cao APEC.
Các địa phương chịu ảnh hưởng của bão, đặc biệt là các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Huy động các lực lượng tổ chức khắc phục hậu quả bão số 12, trong đó tập trung một số nhiệm vụ chính sau.
Tiếp tục tổ chức tìm kiếm, cứu hộ cứu nạn đối với người, phương tiện còn mất tích.
Nhất là những người bị nạn trên các tàu bị sự cố tại vùng biển Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Tổ chức thăm hỏi động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là đối với những hộ có người bị chết và mất tích. Bố trí lực lượng hỗ trợ.
Nhân dân sửa chữa nhà cửa, dọn dẹp vệ sinh trường học, cơ sở y tế.
Sớm ổn định các hoạt động và sinh hoạt của người dân.
Chỉ đạo lực lượng y tế cơ sở triển khai các biện pháp cần thiết.
Bảo đảm vệ sinh môi trường sau bão lũ, không để nguy cơ xảy ra dịch bệnh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn triển khai phương án bảo vệ đê điều.
Vận hành an toàn các hồ chứa thủy lợi, không để gia tăng ngập lụt ở hạ du do xả lũ nhân tạo.
Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam khôi phục nhanh hệ thống điện.
Đảm bảo nguồn điện phục vụ công tác chỉ đạo và ứng phó thiên tai.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với các cơ quan tìm kiếm cứu nạn thuyền viên.
Của các tàu vận tải bị sự cố tại Quy Nhơn, tổ chức trục vớt phương tiện bị chìm đắm.
Thanh thải luồn lạch, bảo đảm giao thông.
Bộ Y tế hướng dẫn hỗ trợ các địa phương chịu ảnh hưởng của bão.
Bảo đảm khám chữa bệnh, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ.
Bộ Quốc phòng chỉ đạo quân khu 5 bố trí tăng cường quân số.
Hỗ trợ các địa phương bị ảnh hưởng nặng do bão số 12.
Tập trung hỗ trợ nhân dân sửa chữa, dựng lại nhà cửa.
Sửa chữa trường lớp, cơ sở y tế, vệ sinh đường phố.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Huy động lực lượng hỗ trợ địa phương khắc phục hậu quả bão số 12.
Phối hợp triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, bảo vệ môi trường.
Trong trường hợp xảy ra sự cố tràn dầu từ các tàu vận tải.
Giả soát phương án chỉ đạo chuẩn bị lực lượng, phương tiện, sẵn sàng hỗ trợ các địa phương.
Tổ chức sơ tán nhân dân ở khu vực nguy hiểm do mưa lũ.
Và cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu, không để bị động, bất ngờ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục theo dõi diễn biến mưa lũ.
Cung cấp thông tin cho các cơ quan báo chí để kịp thời thông tin đến người dân.
Và phục vụ công tác chỉ đạo ứng phó với bão.
Hết công điện.